Những ngày vừa qua, sự việc bị can Nguyễn Minh Sự sinh năm 1983, trú tại Tiên Hà, huyện Tiên Phước tự sát trong quá trình tạm giam.
Tại nhà tạm giữ công an huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam đã gây xôn xao dư luận và trên mạng xã hội.
Cho đến nay, người nhà của bị can tử vong vẫn chưa đưa thi thể về mai táng và yêu cầu làm rõ nguyên nhân cái chết của bị can.
Để rộng được dư luận, phóng viên ANTV tại Quảng Nam đã có ghi nhận cụ thể về vụ việc. Mời quý vị cùng theo dõi.
Vào khoảng 14 h 30 phút ngày 21 tháng 9, tại nhà tạm giữ công an huyện Tiên Phước, xảy ra sự việc bị can Nguyễn Minh Sự đang bị tạm giam tại đây.
Đã treo cổ tự sát bằng vải mùng tại khu vực thay đổi không khí trước phòng giam số 5 của khu giam.
Lúc này, hai người bị tạm giam ở cùng phòng với Sự đã phát hiện sự việc và hô hoán kêu cứu. Sau khi tôi dậy là tôi ra rửa mặt vệ sinh xong là tôi bước ra cửa. Bước ra cửa là.